Bão Sao La đã suy yếu sau khi đổ bộ vào tỉnh Quảng Đông miền Nam của Trung Quốc vào sáng ngày hôm qua.
Trung Quốc ban đầu cảnh báo là Sao La có thể là cơn bão mạnh nhất từng đổ bộ kể từ năm 1900.
Song tỉnh Quảng Đông hiện đã hạ mức ứng phó khẩn cấp do gió bão suy giảm.
Chính quyền đã cho phép dịch vụ đường sắt hoạt động trở lại từ 8 giờ 30 sáng nay theo giờ địa phương.
Chính quyền tỉnh Quảng Đông đã hạ mức ứng phó khẩn cấp bão xuống cấp 3.
Mức cao thứ ba trong thang cảnh báo 4 cấp độ.
Lệnh hạn chế đi lại đã được dỡ bỏ và các hoạt động sản xuất, xã hội cũng trở lại bình thường.
Chính quyền tỉnh Quảng Đông cho biết khoảng 925.000 người đã được sơ tán tới nơi an toàn để tránh bão.
Trong bối cảnh cơn bão đã tàn phá gần 580 hectare hoa màu.
Còn tại đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc, bão Sao La đã khiến nhiều tòa nhà bị hư hại.
Và nhiều cây cối bị đổ trên đường.
Hơn 500 người cũng phải sơ tán tới các khu nhà tạm trú.
Trong khi 50 người phải nhập viện do ảnh hưởng của bão.
Tại thành phố Thâm Quyến, bão đã làm nhiều cây đổ và khiến một người thiệt mạng.
Trong thời gian tới, bão Sao La được dự báo sẽ di chuyển theo hướng Tây Nam.
Dọc theo bờ biển phía nam Trung Quốc.
Hiện bão Sao La đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới mạnh.
Với sức gió mạnh nhất gần tâm bão từ 151 tới 165 km/h. Hơn một.
100 người, trong đó có hàng chục người Eritrea.
Đã bị thương trong một cuộc biểu tình tại thành phố Tel Aviv của Israel.
Cuộc biểu tình nhằm phản đối một sự kiện do Đại sứ quán.
Eritrea tại Israel tổ chức đã biến thành bạo loạn, buộc cảnh sát phải nổ súng.
Theo giới chức Israel, những người biểu tình đã ném đá và ván gỗ.
Và lực lượng chức năng khiến ít nhất 27 cảnh sát bị thương.
Nhà chức trách khẳng định cuộc biểu tình này là bất hợp pháp và đã phải ra lệnh trấn áp.
Chín nghi phạm đã bị bắt giữ.
Trong khi đó, cơ quan dịch vụ khẩn cấp của Israel thông báo họ đã cứu chữa cho những người bị thương.
Trong đó có 8 người đang trong tình trạng nghiêm trọng.
Tính đến tháng 6 năm nay, đã có gần 18.000 người Eritrea.
Xin tị nạn ở Israel. Hầu hết trong số này tới Israel bằng con đường bất hợp pháp.
Qua bán đảo Sinai của Ai Cập từ nhiều năm trước.
Còn tại thủ đô Niamey của Niger, cũng trong ngày hôm qua.
Hàng nghìn người đã tổ chức biểu tình nhằm yêu cầu Pháp rút quân khỏi nước này.
Trước đó, chính quyền quân sự ở Niger đã đưa ra phát ngôn mới nhằm vào Pháp.
Cáo buộc Paris can thiệp trắng trợn bằng cách ủng hộ Tổng thống bị lật đổ Mohamed Bazoum.
những người biểu tình tập trung trong nước này
Gần một căn cứ quân sự có binh lính Pháp, theo lời kêu gọi của một số tổ chức dân sự.
Phản đối sự hiện diện của quân đội Pháp tại quốc gia Tây Phi.
Hồi đầu tháng 8, chính quyền quân sự ở Niger tuyên bố hủy bỏ các thỏa thuận quân sự với Pháp.
Vốn có khoảng 1.500 binh sĩ đóng quân ở nước này.
Đồng thời cho hay các thỏa thuận sẽ hết hạn trong vòng một tháng.
Các nhà cầm quyền quân sự cũng đưa ra thời hạn 45 giờ để đại sứ Pháp.
Sylvain Itté rời khỏi Niger, cho rằng sự hiện diện của ông là mối đe dọa đối với trật tự công cộng.
Tuy nhiên, Paris đã phớt lờ các động thái trên, nhấn mạnh các thỏa thuận quân sự là hoàn toàn hợp pháp.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng ca ngợi công việc của đại sứ Eid ở Niger.
Và cho hay ông Eid vẫn sẽ ở lại nước này.
Từ ngày 2 tháng 9, biên giới trên bộ, trên biển và trên không của Gabon đã mở cửa trở lại.
Sau cuộc đảo chính quân sự lật đổ Tổng thống Ali Bongo vào hôm 30 tháng 8 vừa qua.
Mặc dù biên giới Gabon đã mở cửa trở lại, tuy nhiên lệnh giới nghiêm được áp dụng. Préserver le respect de l'état de droit.
từ sáu giờ chiều
Giờ chiều ngày hôm trước cho đến 6 giờ sáng ngày hôm sau vẫn được duy trì.
Vào hôm 30 tháng 8, một nhóm sĩ quan quân đội cầm đầu lực lượng đảo chính tại Gabon.
Đã tuyên bố lên nắm quyền lãnh đạo đất nước, đồng thời quản thúc Tổng thống Ali Bongo.
Lực lượng quân đội khi đó cũng tuyên bố đóng cửa biên giới.
Cộng đồng Kinh tế Trung Phi đã lên án cuộc đảo chính với ngôn từ mạnh mẽ.
Yêu cầu đảm bảo an toàn tính mạng cho Tổng thống bị lật đổ Ali Bongo.
Thông báo cũng kêu gọi Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Phi thống nhất nỗ lực.
Nhằm sớm khôi phục trật tự hiến pháp tại Gabon.
Ukraine xác nhận đã có thêm hai chiếc tàu chở hàng rời cảng Odessa.
Trên hành lang nhân đạo tạm thời mà nước này thiết lập.
Sau khi thỏa thuận ngũ cốc Biển Đen đổ vỡ hồi tháng 7.
Hai tàu chở hàng lần lượt chở theo 56.000 tấn gang và 172.000 tấn quặng sắt.
Đã rời cảng Odessa.
Những tàu này di chuyển trên hành lang nhân đạo tạm thời mà Ukraine thiết lập dành cho các tàu dân sự. Tháng trước, hai tàu khác cũng đã rời cảng Odessa trên hành lang này để tới Thổ Nhĩ Kỳ và Bulgaria.
Hành lang nhân đạo trên được sử dụng cho các tàu thương mại bị mắc kẹt.
Tại các cảng bên bờ Biển Đen của Ukraine chuyên chở ngũ cốc và các loại mặt hàng khác.
Hoạt động vận chuyển sẽ được ghi lại bằng camera lắp trên tàu.
Để đảm bảo việc phục vụ sứ mệnh nhân đạo và không nhằm mục đích quân sự.
Tập đoàn công nghệ khai phá không gian SpaceX của Mỹ đã đưa 13 vệ tinh quân sự.
lên vũ trụ bằng tàu chở hàng rời cảng odessa
Falcon 9 với mục đích là giám sát các vụ phóng tên lửa.
Và cung cấp thông tin liên lạc quân sự toàn cầu.
Vụ phóng diễn ra vào lúc 7 giờ 25 phút ngày 2 tháng 9 theo giờ địa phương.
Tối cùng ngày theo giờ Việt Nam, tại căn cứ lực lượng không gian.
Vandenberg, bang California của Mỹ.
Cụm vệ tinh được đưa lên quỹ đạo thấp quanh trái đất là một phần.
Của chương trình kiến trúc không gian chiến đấu mở rộng.
Giám đốc điều hành SpaceX tỷ phú Elon Musk cho biết tập đoàn của ông đã thực hiện
Vụ phóng vệ tinh bằng tên lửa đẩy Falcon trong năm nay.
Đồng thời lưu ý rằng nếu vụ phóng tiếp theo dự kiến diễn ra vào ngày hôm nay.
Theo giờ địa phương diễn ra tốt đẹp, thì số vụ phóng năm nay của SpaceX.
Sẽ vượt số vụ phóng trong năm ngoái.
Trước đó, thì tập đoàn này đã hai lần hoãn phóng tên lửa Falcon 9.
Do điều kiện thời tiết bất lợi.
Khoảng 200.000 giáo viên đã tập trung tại thủ đô Seoul để tuần hành yêu cầu.
Chính phủ bảo vệ quyền lợi.
Động thái trên diễn ra sau loạt vụ giáo viên tự tử do chịu áp lực quá mức.
Tại Hàn Quốc thời gian gần đây.
Các giáo viên đã tập trung gần tòa nhà Quốc hội Hàn Quốc để tham gia lễ tưởng niệm.
Các đồng nghiệp xấu số. Phần lớn những người tham gia sự kiện đều cho rằng.
Những đồng nghiệp xấu số của mình đã phải chịu áp lực quá mức từ phụ huynh.
Các giáo viên cũng yêu cầu sửa đổi một điều khoản không rõ ràng.
Trong đạo luật phúc lợi trẻ em, trong đó bao gồm việc có thể cáo buộc giáo viên.
Tội ngược đãi trẻ em nếu thi hành.
Kỷ luật học sinh. Các giáo viên cũng lên kế hoạch đình công vào ngày 4 tháng 9 tới. 앞서도 대규모 집회를 예고했습니다.
Để tổ chức một cuộc tuần hành khác.
Bộ Giáo dục Hàn Quốc cảnh báo những hành động tuần hành như trên là bất hợp pháp.
Và các giáo viên tham gia có nguy cơ bị mất việc hoặc đối mặt với cáo buộc hình sự.
Trước đó, hôm 23 tháng 8 vừa qua, Bộ Giáo dục Hàn Quốc đã công bố kế hoạch.
Giới thiệu hệ thống ứng phó mới tại trường học nhằm bảo vệ giáo viên.
Trước những khiếu nại xúc phạm của phụ huynh.
Thưa quý vị, theo cơ quan bảo vệ biên giới châu Âu.
Lượng người di cư bất hợp pháp đến Liên minh châu Âu trong 6 tháng đầu năm 2024.
đã tăng 10% so với cùng kỳ năm 2022.
Cụ thể là đã có hơn 132.000 người tìm cách vượt biên trái phép vào EU.
Trong nửa đầu năm nay.
Riêng tuyến Địa Trung Hải có tới 2.000 người di cư tử nạn hoặc mất tích.
Vì sao dòng người di cư trái phép vào châu Âu lại tăng trở lại?
Và tình trạng này thì có liên quan như thế nào đến vấn nạn buôn người hiện nay?
Câu chuyện quốc tế ngày hôm nay sẽ giúp quý vị có cái nhìn bao quát.
Và nội dung này cũng khép lại bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Tháng 6 vừa qua, anh Usman Sadiq, cựu cảnh sát người Pakistan.
Đã cùng hàng trăm người di cư khác lên con thuyền đi tìm kiếm vận may.
Tại miền đất hứa châu Âu.
Trước khi lên thuyền, những người di cư ở trong một trại tạm ở Libya.
Trong vài ngày, những kẻ buôn người đối xử với họ hết sức tồi tệ.
Ở đó chẳng có gì ăn.
Mỗi lần mẹ tôi gọi điện hỏi tôi ăn gì chưa, tôi đều phải để điện thoại ra xa.
Vì không đủ can đảm nói thật với mẹ.
Tôi đã tính quay về, nhưng nghĩ đến khoản nợ đã vay để có mặt trong chuyến đi này.
Tôi đành phải dấn bước, vì nếu không chẳng biết xoay đâu mà trả.
Đêm 14 tháng 6, chiếc thuyền chở anh Usman cùng hơn 700 người khác.
Trong đó có nhiều trẻ em, đã bị lật ở vùng nước sâu nhất của Địa Trung Hải.
Và chìm trong khoảng 10 đến 15 phút sau đó.
Châu Phi. Họ di chuyển theo hai tuyến đường chính để tới châu Âu.
Tuyến thứ nhất là đường bộ, trên những chiếc xe tải ngột ngạt.
Tuyến thứ hai đi đường biển, người di cư tập trung về Tunisia và Libya ở Bắc Phi.
Để lên những con thuyền ọp ẹp, chật chội đến mức quá tải.
Lênh đênh trên biển tới Italia và Hy Lạp.
Ở bên kia bờ Địa Trung Hải, chi phí mà mỗi người di cư phải trả cho kẻ buôn người.
Trung bình là 2.500 đô la Mỹ, có những trường hợp lên tới 7.000 đô la Mỹ.
Chúng tôi đang ở trên đường phân định giữa Libya và Tunisia.
Và chúng tôi thấy ngày càng có nhiều người di cư đến mỗi ngày.
Một trong những yếu tố khiến số người di cư trái phép gia tăng trong năm qua.
Một phần là do các thủ đoạn của đối tượng buôn người trở nên tinh vi.
Chúng giăng bẫy, tìm con mồi bằng các hình thức truyền thông trên mạng xã hội.
Tô vẽ hình ảnh những chuyến di cư đầy màu hồng với tương lai sáng lạn ở những vùng đất.

Hành động vượt biên trái phép được các băng đảng buôn người tuyên truyền trên mạng xã hội.
Như là những hành vi dũng cảm của những người đàn ông trong nỗ lực chu cấp cho gia đình mình.
Chúng lãng mạn hóa hành vi vượt biên trái phép, cả một số người di cư cũng vậy.
Những người theo dõi các tài khoản mạng xã hội này được truyền cảm hứng và sự tin tưởng.
Để ngăn chặn thêm những vụ đắm tàu di cư chết người ở châu Âu.
Nhiều biện pháp mới đang liên tục được các quốc gia châu Âu đưa ra.
Tuy nhiên, chuyên gia tổ chức chống buôn người của Liên Hợp Quốc nhiều lần cảnh báo.
Triệt phá các băng nhóm buôn người chỉ giải quyết bề nổi.
Nhu cầu di cư của một bộ phận người dân các nước thu nhập thấp là rất lớn.
Sẽ có những nhóm buôn người khác nổi lên để đáp ứng nhu cầu này.
Giải pháp dài hơi và triệt để hơn là những vùng khó khăn cần phải được hỗ trợ để ổn định kinh tế.
Tạo được việc làm, giúp người dân có thu nhập ổn định và khôi phục niềm tin vào tương lai tươi sáng hơn ở quê nhà.